Lễ hội chung được kéo dài trong 3 đến 4 ngày tại làng Đồng Kỵ.
Thế nhưng, nghi lễ rước pháo được coi là nét đặc sắc nhất của lễ hội.
Mọi công việc cho lễ rước pháo được chuẩn bị từ sớm ngày mùng 4.
Nhưng phải đến đúng 9 giờ sáng.
Hai quả pháo lớn được các thanh niên trai tráng trong làng rước từ nhà truyền thống về đến đỉnh làng.
Cùng với đoàn tế hàng trăm người trong sự chứng kiến và háo hức của hàng ngàn du khách thập phương.
Đến với lễ hội Đồng Kỵ thì cái điểm nhấn của nó là.
Chính là xem những hai quả pháo họ rước từ sân truyền thống về sân đình.
Và cuối cùng là phải chờ đợi xem là bốn ông đám bắt đầu từ trong sân đình bắt đầu đi ra ngoài cổ vũ hò reo.
Hai quả pháo được thanh niên trai tráng rước về đến đình.
Cũng là lúc không khí tạm thời lắng xuống để bốn ông quan đám làm lễ.
Sau đó là màn rước quan đám của bốn giáp thuộc đồng kỵ.
Đây chính là phần vui nhất của lễ hội.
Hàng ngàn người đã đổ về sân đình để có thể xem màn rước quan đám linh đình.
Đây là một khó khăn khi tác nghiệp đối với các tay máy.
Nếu như không có sự chuẩn bị kỹ càng về thiết bị.
Cũng như vị trí đứng trong lễ hội rất đông người.
Và mọi hoạt động đều diễn ra rất nhanh như vậy.
Mà thường thường chụp lễ hội theo quan điểm cá nhân của.

Chụp theo cái, ví dụ mình muốn chụp cái.
Lễ hội nó chạy nhanh.

không thì ở dưới thì mình bắn rất khoảnh khắc

Chỉ đứng thường thường lễ hội là người ta hay đứng cao để chụp.

Chúng tôi đã nhận được hơn 600 tác phẩm ảnh dự thi qua hơn 100 tác giả trong cả nước gửi về chương trình.
Để quý vị không phải chờ lâu, tôi xin phép được giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, một giải nhì và một giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên ban giám khảo chọn ra 15 tác phẩm.
Từ hơn 600 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Vòng thứ hai sau khi phân tích, bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Các thành viên trong ban giám khảo sẽ lựa chọn 3 bức ảnh đoạt giải ba.
Hai bức ảnh đề cử giải nhất và giải nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì và ba giải ba.
Và trước khi bước vào vòng 2 chọn ra các tác phẩm đoạt giải.
Tôi xin phép được hỏi nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Ông đánh giá tổng thể như thế nào về những bức ảnh đã được lọt vào phòng thi lần này?
Cũng như là 15 tác phẩm của chúng ta.
Có lẽ năm nay thì số lượng thực ra để trên 600 ảnh thì cũng không phải là quá nhiều.
Lần này có vẻ như là những người chụp cũng bắt đầu cảm thấy chặt chẽ với chính mình.
Cái điều quan trọng nhất là cái nội dung bám rất là sát.
Một điều nữa tôi nói rằng là cái chụp ảnh mùa xuân nó trở thành một cái nhu cầu.
Cái mà chúng tôi lần này để ý là xem cái cách anh em chọn lựa như nào.
Thì tôi nghĩ là năm nay chọn lựa cũng có nhiều ý hay.
Trong cái không khí bộn bề của cuộc sống thì cái mùa xuân.
Thì là cái mùa đẹp nhất mà cũng là cũng dễ chụp nhất cho các nhà nhiếp ảnh.
Cái số lượng thì chúng tôi cũng thực ra thì nghe số lượng cũng không cần nhiều lắm.
Nhưng quan trọng nhất là cái chất lượng.
Các tác giả cũng bám sát cái chủ đề và nội dung của cái không khí.
Cái sắc xuân trên khắp mọi miền đất nước.
Vâng, thưa nhà báo Việt Văn, chắc là anh cũng đã từng chia sẻ và chiêm ngưỡng rất nhiều những bức ảnh.
các tác phẩm nhấp ảnh của các doanh nhà nhấp ảnh ra cho quản nước gửi về
Thì theo anh, cái điểm khác biệt của năm nay so với các mùa xuân năm trước là gì ạ?
Thực ra tôi nghĩ rằng là cái khác biệt ở trong từng giây phút bấm máy.
Bởi vì cái khoảnh khắc qua đi không bao giờ lại, không bao giờ trở lại nữa.
Tôi nghĩ rằng là mỗi năm đều có một nét mới.
Mùa xuân năm nay có nhiều đất nước đi vào cái vận hội mới.
Nó có nhiều cái nét tươi mới hơn.
Như tôi nói trong một cái lời gợi ý, tức là chúng tôi muốn rằng cái sự mùa xuân.
Tại sao mùa xuân là mùa đầu tiên của bốn mùa, tức là sự khởi đầu.
Khởi đầu ở đây có thể khởi đầu của một hành trình, khởi đầu của một giấc mơ, khởi đầu của một dự định.
Thì những cái bức ảnh như thế chúng tôi chưa thấy nhiều.
Chúng ta thiên về bề mặt nhiều hơn, tức là tả thực.
Tả thực có sao chụp thế, chứ ít có những bức ảnh mà đi được vào chiều sâu.
Gần như những cái ảnh mà dự thi lần này, cái cảm xúc nó thật.
Cho nên là cái sự can thiệp bằng kỹ thuật vào ảnh gần như không có.
Và có lẽ người ta cảm thấy rằng là nếu cái tình cảm mình với mùa xuân, với đất nước.
Mà mình can thiệp quá nhiều để tạo ra một cái vẻ đẹp bên ngoài.
Thì chắc là không thuyết phục người xem.
Cảm xúc với đất nước, với con người phải là cảm xúc thật.
Lần này cũng có một cái thú vị.
Gần như tất cả hơn 600 bức đều là những ảnh mộc.
Cái khó nhất trong nhiếp ảnh tức là chúng ta chụp thực nhưng mà nó lại không phải là copy hiện thực.
Bởi vì nếu chúng ta chụp quá thực thì chúng ta biến thành một cái bản photocopy hiện thực nhòe nhoẹt.
Và chúng ta chụp làm sao vẫn có tính chất nó rất là thật, không giả tạo nhưng mà rất là tự nhiên.
Người ta khen một cái bức ảnh khen này đẹp tự nhiên.
Từ hàng trăm tác phẩm gửi về dự thi.
Ban giám khảo đã lựa chọn 15 bức ảnh xuất sắc lọt vào vòng bình chọn.
Tác phẩm số 1, Chăm sóc hoa Tết, tác giả Bùi Việt Hưng, Bình Dương.
Tác phẩm số 2, Tưng bừng đón xuân, tác giả Vũ Đức Phương, Ninh Bình.
Tác phẩm số 3, Vui đùa ngày xuân, tác giả Nguyễn Văn Hải, Hà Nội.
Tác phẩm số 4, Hoa Xuân, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm số 5, Hội đua tiên làng Gia Viên, Thừa Thiên Huế, tác giả Nguyễn Trung Thành, Huế.
Tác phẩm số 6, Ngày xuân ở Lao Sa, tác giả Lê Bích, Hà Nội.
Tác phẩm số 7, Cho xuân thêm đẹp, tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 8, Vũ điệu ngày xuân, tác giả Trần Phước Thái, Bình Thuận.
Tác phẩm số 9, Cúng 30 Tết, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm số 10, Hạnh phúc mùa xuân, tác giả Bùi Việt Đức, Vĩnh Phúc.
Tác phẩm số 11, Ngày mới, tác giả Võ Văn Bông, Bình Dương.
Tác phẩm số 12, Phố Hoa, tác giả Trần Vũ Linh, Bạc Liêu.
Tác phẩm số 13, Mùa xuân tuổi thơ, tác giả Hiếu Minh Vũ, Đồng Tháp.
Tác phẩm số 14, Những nụ cười xuân, tác giả Dương Vân Bảy, Hà Tĩnh.
Tác phẩm số 15, Sắc Xuân, tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Và có lẽ thì ngay lúc này thì các ban giám khảo của chúng ta cũng đã có những cái bức ảnh ấn tượng của riêng mình trong cái top 15 rồi đúng không ạ?
Không biết là các vị giám khảo, các vị có thể chia sẻ một chút về những bức ảnh ấn tượng của mình ạ.
Những bức ảnh cũng rất là đa dạng, có bức ảnh chụp trong nhà nội thất, có bức ảnh chụp bên ngoài, có bức ảnh toàn cảnh.
Có bức ảnh, một số bức ảnh nó trung cảnh, đặc tả thì hơi ít. Nhưng mà rõ ràng là chúng ta thấy rằng là cái không khí mùa xuân rất là rõ.
Như tôi bức ảnh số 10 là tôi cũng thú vị, một bức ảnh mà rõ ràng là một cái hang bà già. Và cái bà già cầm cành đào tượng trưng như mùa xuân.
Những biểu tượng như là mang mùa xuân về nhà và mình thấy cái tình cảm ấm áp, hình ảnh ấy đem lại cho mình cái làng quê Việt Nam, hình ảnh ấy muôn đời vẫn thế.
Hình ảnh số 6 là hình ảnh không phải là mới, là hai cô bé ở trên đồng vùng cao. Chúng ta xem hình ảnh rất là nhiều những cái sự hồn nhiên, chải tóc rất làm thiếu nữ.
Cảm giác như là vì chúng ta khi nhỏ thì bao giờ mơ là người lớn, và khi người lớn thì lại mơ thành trẻ con, và tự nhiên mình cảm thấy mình thấy ấm áp, rất là đáng yêu.
Cảm giác nó cái màu sắc của thiên nhiên con người nó hòa quyện với nhau, xa xa lại là một cành đào.
Để thấy được là những bức ảnh mà ấn tượng với tôi thì đúng là cũng có khá nhiều bức ảnh.
Trong đó thì có những bức ảnh, ví dụ như bức ảnh số 2 thì bức ảnh về chụp về một cái không khí mùa xuân chuẩn bị tổ chức lễ hội.
Cái bố cục của nó thực sự là rất tốt. Ngay có cái con thuyền đằng trước khiến cho cái khoảng trống nó đỡ, nó lấp đầy.
Thứ hai nữa là có cái đằng sau cái hậu cảnh, cái lớp núi khiến cho cái cầu ấy mặc dù nó hơi bị ngang một chút nhưng mà nó phá cái bố cục đấy.
Cái bức ảnh cái số 11 là cái con thuyền chở đầy hoa đặc trưng của miền sông nước của miền Tây.
Như bức ảnh số 9 mà một ngày của cuối năm chúng ta có cảm nhận như là cái không khí mùa.
trong từng sự
Có thể ngập tràn trong từng gia đình và đâu đó là cả bản thân mình cũng thấy ở trong đó nữa.
Cái ảnh hai ông già tôi nhìn tôi cảm thấy là trông thì có vẻ tĩnh nhưng lại rất động.
Và đấy là một trong những tấm ảnh mà làm cho mình nghĩ về cái tuổi già gắn bó với tất cả cuộc sống của mình, gắn bó với nơi mình sống.
Ông vẫn dẫn trước, bà đi đằng sau, chắc là đi thăm ai đó.
Những cái gì đó nó cái mùa xuân nó nhẹ nhàng.
Cái ảnh nó có một cái chiều sâu.
Hay cũng có những ảnh mà tôi nghĩ ở đây nó rất cập nhật.
Trên cái ảnh 14 này.
Người Việt Nam mình có một cái tục lệ là cứ đầu năm từ hồi Bác Hồ phát động là đi trồng cây. Tết trồng cây.
Có nghĩa tức là những cái cây đấy nó có thể là không có hoa.
Sau mấy chục năm nó mới thành có giá trị.
Thế nhưng mà đấy tức là người ta làm ra mùa xuân.
Người ta làm cho môi trường.
Đấy là một tấm ảnh mà theo tôi cập nhật.
Nó cũng thú vị.
Xin cảm ơn những ý kiến vừa rồi của ban giám khảo.
Và chính những ý kiến này cũng sẽ là một cái thành phần quan trọng để giúp chúng ta tìm ra được những tác phẩm mà lọt vào vòng trong của chương trình.
Vâng ạ, xin cảm ơn.
Đó là phút giây người người nhà nhà được cùng nhau quây quần bên nhau, sẻ chia những điều tốt lành trong năm mới.
Nhưng vào chính những phút giây ấy thì vẫn có những người lao động phải tạm xa gia đình để tiếp tục miệt mài với cuộc sống mưu sinh.
Như là hình ảnh những người phụ nữ bán bóng bay trong tác phẩm Lặng lẽ đêm giao thừa của tác giả Đỗ Quang An đã gửi về chương trình.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với Hồ Hoàn Kiếm, trái tim của thủ đô, để cùng nghe chia sẻ của họ trong dịp đầu năm này.
Một trong những món quà không còn xa lạ đối với các bạn nhỏ hay thậm chí cả người lớn chính là những chùm bóng bay.
Sặc sỡ sắc màu với mẫu mã đa dạng, vui mắt, bóng bay như nhắc chúng ta về cả một thời thơ ấu, rộn rã tiếng cười.
Có lẽ bởi vậy mà cứ vào những dịp lễ Tết, bóng bay lại càng trở nên hấp dẫn, thu hút đông đảo mọi người.
Dạo một vòng qua Hồ Hoàn Kiếm, một trong những điểm bắn pháo hoa chào năm mới Mậu Tuất 2018.
Những chùm bóng bay to nhỏ được trao bán bên đường, thu hút mọi ánh nhìn của các em nhỏ đang đi du xuân cùng cha mẹ.
Hòa cùng ánh đèn trang trí, ánh đèn xe và đặc biệt hơn cả là sắc màu lung linh của những ngày đầu xuân năm mới.
Nhưng mấy ai để ý rằng bên dưới những chùm bóng sặc sỡ ấy là dáng đứng nhỏ bé làm lũ của những người bán bóng bay.
giữa dòng người tất cả mọi người có thể nhìn thấy bóng bay
Đứng đó kiên nhẫn chờ đợi những người khách mua hàng.
Đa số họ là người lao động ngoại thành, là những người con, người cha, người mẹ phải xa gia đình, xa tổ ấm để lên thủ đô tìm kế sinh nhai.
Như những người con xa quê khác, họ cũng mong muốn một cái Tết đoàn viên, được cùng người thân quây quần bên nồi bánh chưng xanh đón chào năm mới.
Nhưng vì mưu sinh, họ vẫn ở lại chỗ này, mang những món quà, niềm vui đến với mọi người.
Lên trên phố thấy gia đình người ta đi chơi thì mình cũng thấy hơi buồn, hơi chạnh lòng.
Người ta đi chơi mình phải bán này, nhưng mà cũng vì đồng tiền.
Đêm 30 nhiều người mua bóng thì nhưng mà mình cũng phải tranh thủ để có ít tiền tiêu Tết.
Thì cũng khá là nhớ bố mẹ ở nhà, cố gắng là bán thật nhanh để về sớm để đi với bố mẹ đi chúc Tết.
Cũng chính từ những điều giản dị ấy đã giúp tác giả Đỗ Quang An sáng tác nên tác phẩm.
Lặng lẽ đêm giao thừa.
vậy là hôm đó mình về đêm giao thông
2 năm 2018 với chủ đề Sắc màu mùa xuân.
Đối với anh An, công việc thầm lặng của những người bán bóng bay đã khiến đêm 30 như thêm phần ý nghĩa.
Bởi không chỉ vì đêm 30 sẽ bán thêm được nhiều hàng, nhiều bóng.
Mà trên tất cả, đó còn là sự hy sinh của một người con, một người cha cố tích góp vun vén về cho gia đình.
Hôm đấy mình có sang bờ hồ là.
Chủ yếu là để chụp pháo hoa.
Nhưng mà khi mà gặp được những người bắn bóng bay.
Mình chợt nhận ra là ồ, giao thừa mà vẫn có người đi bán bóng bay.
Thì mình cảm thấy công việc họ rất là ý nghĩa.
Thứ nhất là ngoài việc kiếm kế sinh nhai.
Thì thứ hai là họ còn mang lại cái niềm vui, bán niềm vui cho người khác.
Nên là mình thấy rất ấn tượng.
Mình muốn chụp lại để lưu giữ khoảnh khắc đấy.
Mình muốn tôn vinh những cái người mà phải cống hiến như vậy.
Tạm nói lời chào với tác giả Đỗ Quang An.
Và những người bán bóng bay quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ekip chương trình luôn mong niềm vui đêm 30 sẽ đến với họ trong suốt cả năm.
Để ngày nào cũng là ngày bán đắt hàng.
Để không chỉ là người trao niềm vui.
Mà họ cũng chính là người nhận được niềm vui từ cuộc sống.
Trên tay của các giám khảo lúc này là những lá phiếu bình chọn của chương trình.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng tìm ra ba giải ba của chương trình.
Từ 15 tác phẩm ảnh đã lọt vào chung kết.
Các giám khảo sẽ quyết định giơ phiếu hoặc không giơ phiếu với từng tác phẩm ảnh được chúng tôi công bố.
Mỗi giám khảo sẽ có quyền giơ phiếu bình chọn cho 5 tác phẩm.
Tác phẩm nào đạt từ hai sự đồng thuận trở lên.
Sẽ ngay lập tức giành giải ba của cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam số tháng 2 năm 2018 với chủ đề Sắc màu mùa xuân.
Và với hạng mục này chúng ta sẽ có 3 giải ba.
Và 12 tác phẩm còn lại không được bình chọn sẽ có cơ hội đoạt các giải thưởng cao hơn của chương trình.
Và ngay sau đây thì tôi sẽ bắt đầu với tác phẩm đầu tiên.
Đó là tác phẩm Chăm sóc hoa Tết của tác giả Bùi Việt Hưng đến từ Bình Dương.
Một phiếu bình chọn từ giám khảo Việt Văn.
Và một phiếu bình chọn thì tác phẩm này cũng không đoạt giải ba.
Đến với tác phẩm thứ hai, Tưng bừng đón xuân của tác giả Vũ Đức Phương đến từ Ninh Bình.
xin các nhà báo cho ý kiến ạ
Vâng. Hai sự bình chọn, tức là ba sự bình chọn. Vâng.
Quả là một niềm vui lớn ngày đầu xuân.
Như vậy là tác phẩm này đã đoạt giải ba của chương trình.
Xin chúc mừng tác giả Vũ Đức Phương. Xin chúc mừng Tác giả Vũ Đức Phương ở Ninh Bình.
Đến với tác phẩm số 3, Vui đùa ngày xuân của tác giả Nguyễn Văn Hải đến từ Hà Nội.
Có một sự bình chọn từ nhà báo Vũ Huyến.
Và như vậy tác phẩm này cũng rất là xuất sắc nhưng mà chưa được giải trong chương trình hôm nay.
có lẽ là tác phẩm này
Tác phẩm này sẽ đoạt giải cao hơn anh ạ.
Có thể là sẽ đoạt giải cao hơn.
Tác phẩm thứ tư là tác phẩm Hoa Xuân của tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương.
Đã có một bình chọn.
Từ giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Tuy nhiên thì một sự bình chọn cũng không đủ.
Tác phẩm này chưa đoạt giải nhưng có thể là sẽ đạt giải cao hơn.
Tác phẩm số 5 là Hội Đu Tiên Gia Viên Thừa Thiên Huế của tác giả Nguyễn Trung Thành đến từ thành phố Huế ạ.
Vâng, có một sự bình chọn.
Có thêm sự bình chọn nào nữa không ạ?
Vâng, và tác phẩm này cũng chưa đoạt giải.
Tác phẩm tiếp theo là tác phẩm Ngày xuân ở Lao Sa của tác giả Lê Bích đến từ Hà Nội.
Có một sự bình chọn. Vâng.
Một lá phiếu từ giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng sẽ đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm số 7 là Cho xuân thêm đẹp của tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí.
và nếu tôi là thành viên giám khảo thì chắc tôi cũng sẽ rất là vất vả để tìm ra được tác phẩm đoạt giải
Tác phẩm tiếp theo là Vũ điệu Ngày Xuân của tác giả Trần Phước Thái đến từ Bình Thuận.
Một sự đồng thuận từ giám khảo Việt Văn.
Vâng, và có lẽ tác phẩm này sẽ để cho đợt bình chọn tiếp theo.
Chúng ta sẽ đến với tác phẩm số 9 là tác phẩm Cúng 30 Tết, cũng của tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương ạ.
Vâng, và tôi chưa thấy có một sự bình chọn nào, chắc là có lẽ tác phẩm này sẽ vào vòng tiếp theo. Vâng. Vâng. Vâng, và tiếp theo.
Tôi xin mời quý vị cùng đến với tác phẩm Hạnh phúc mùa xuân của tác giả Bùi Việt Đức đến từ Vĩnh Phúc.
Vâng, đã có một sự bình chọn.
Từ giám khảo Việt Văn.
Vâng, từ giám khảo Việt Văn còn sự bình chọn nào nữa không ạ?
Tác phẩm này có lẽ Và tác phẩm này chưa đoạt giải có lẽ là sẽ vào vòng tiếp theo.
Tác phẩm tiếp theo là tác phẩm Ngày Mới của một tác giả đến từ Bình Dương, của tác giả Võ Văn Bông.
Vâng, đã có một sự bình chọn. Nhanh tay
Hai sự bình chọn.
Vậy là tác phẩm này đã đoạt giải ba của chương trình.
Vâng, và sau đây là tác phẩm Phố Hoa của tác giả Trần Vũ Linh đến từ Bạc Liêu.
Nhà báo Vũ Anh Tuấn nó phải bỏ kính ra để nhìn rồi đấy ạ. Rõ hơn. Vâng.
vâng nó đã có một sự bình chọn của nhà báo vũ anh tuấn
Và tác phẩm này vẫn cần có thêm một sự bình chọn nữa.
Ít nhất là thêm một sự bình chọn nữa.
Không có.
Và chúng ta sẽ đến với tác phẩm tiếp theo là tác phẩm Mùa xuân tuổi thơ của tác giả Hiếu Minh Vũ đến từ tỉnh Đồng Tháp.
Một sự bình chọn.
Rất tiếc là một sự bình chọn thì tác phẩm này cũng không đạt giải ba.
Tác phẩm số 14 là Những nụ cười mùa xuân của tác giả Dương Văn Bảy đến từ Hà Tĩnh.
Một sự bình chọn, hai sự bình chọn.
Vâng, và như thế là đã đủ cho tác phẩm nào đạt giải ba rồi.
Còn một tác phẩm nữa, đó là tác phẩm Sắc Xuân của tác giả Đỗ Hiếu Liêm đến từ Bạc Liêu.
Và tác phẩm này tôi nghĩ là có lẽ sẽ vào vòng tiếp theo để chọn ra những giải ở mức độ cao hơn.
Chúc mừng tác giả Vũ Đức Phương đến từ Ninh Bình với tác phẩm Tưng Bừng Đón Xuân.
Tác phẩm Ngày mới của tác giả Võ Văn Bông đến từ tỉnh Bình Dương.
Và tác giả Những nụ cười mùa xuân của tác giả Dương Văn Bảy đến từ Hà Tĩnh đã đoạt giải ba của.
Ba tác phẩm này đã rất xuất sắc và thuyết phục được ba vị giám khảo khó tính để được giải ba của chương trình.
Ba tác phẩm này thì.
tôi thấy là mỗi tác phẩm có những yếu tố khác nhau

ví dụ như tương bừng đón xuân là một cái chủng lễ hội ở ninh bình
Này nó có lớp lang.
Có trước có sau.
có bối cục nó có lớp lam
Cục của nó lớp lang.
Để người ta thấy rằng là một tác giả là chụp rất có nghề.
Rõ ràng nó vừa có tĩnh vừa có động.
Anh đánh giá gì về bố cục của bức ảnh này khi?
Người ta cho rằng là bức ảnh này có bố cục gần như là nó hơi hơi cân xứng một chút.
Hơi cân xứng. Theo tôi thế này.
Thực ra cái bố cục là thuận mắt nhiều hơn.
Có cảm giác rằng là bố cục nó hơi cân xứng.
nhưng theo tôi bố ảnh này hợp lý
Và cái điều quan trọng là mỹ cảm nó truyền đến.
Nó là bức ảnh mà đem lại một sự hài hòa.
Nó có cái màu sắc, có lớp lang, có tiền cảnh.
Có núi đồi, có sự hòa hợp con người với thiên nhiên.
Nó có một cái gì đó nó gắn kết.
bởi vì các bạn mình nhớ là lễ hội nông nghiệp
Để cầu đất mưa thuận gió hòa.
tức là gắn với nông nghiệp con người với thiên nhiên
Vì thế cái lễ hội này, cái hình ảnh đằng sau.
Cái núi rất là hay.
Cái background rất là hay.
thế còn cái tác phẩm ngày mới theo tôi thì tác phẩm ấy
Tác phẩm nó đẹp, có tính động.
Hình ảnh này nó có cảm giác, nó có độ chuyển động.
Nó có nhịp điệu.
Nhưng mà thích thì tôi thấy cũng cũng vừa rồi.
Theo tôi nó chỉ dừng ở giải ba là hợp lý.
còn tác phẩm cuối cùng thì tôi lại không thích lắm
Nó hơi bị đơn giản.
Tôi ủng hộ cái ảnh ấy.
Và tôi với anh Huyến có lẽ là tôi cũng bảo vệ cái bức ảnh.
Những nụ cười người cười xuân.
Và nó có thể là nó hơi tự nhiên chủ nghĩa một chút.
Thế nhưng mà cái bức ảnh nó toát lên được cái tinh thần.
Cái không khí mà trồng cây theo cái phong trào.
Không phải cầu kỳ quá.
Thì có khi lại gây ra cảm xúc cho chúng tôi.
Một cái đề tài mà gọi là mùa xuân mà ra những nghĩ.
Ra cái việc là đi trồng mùa xuân thì rõ ràng là đấy là.
Cái đầu ấy chứ.
Ý là bọn tôi khen là khen chỗ đó.
Nói cho cùng, con người tạo ra mùa xuân.
Và đây tôi muốn nói là cả một cái xã hội đang hưởng ứng.
Cái Tết trồng cây này.
Mình vừa làm động viên, mình làm tổ chức thông qua hình ảnh.
Chứ còn thì tôi rất đồng ý với các anh.
Bức ảnh nó không có gì quá lạ cả.
Cái thứ hai là thật sự nó là chụp thật ở chỗ là.
Đây là những con người cụ thể người ta đang vui thật.
Người ta không có diễn gì cả.
Và nó bấm máy chứ còn thì rõ ràng bố cục nó chẳng gì lạ.
Đằng sau nó có một cái câu cũng rất hay.
Tức là vì lợi ích chăm nông trồng cây đấy.
Tức là cái ảnh này nó mang tính chất tài liệu cũng nhiều.
Đứng về mặt tạo hình và hội họa.
Nếu trong ba cái ảnh này thì cái mắt nhiếp ảnh.
Nó trội hơn ở cái Vũ Văn Bông.
Có thể nói là cái chất rất là chắc chắn.
Nét nó tập trung cái vẻ đẹp vào giữa.
Con thuyền này nó rẽ sóng vừa đủ.
Và phía bên tay trái cái bóng nước nó lấp ló.
Tôi cho là về mặt chất nhiếp ảnh thì cái bức ảnh.
Ngày mới của Vũ Văn Bông là bức ảnh tốt.
Bức ảnh nó tạo cái hình đường chéo.
Xé toang bức ảnh. Đấy.
Tôi thấy là bức ảnh này rất tốt.
Thứ hai nữa là có cái vạt sóng đằng sau.
Nó xòe ra như là cái cánh hoa.
Bức ảnh bố cục rất tốt.
Thưa quý vị, các giải thưởng đầu tiên của chương trình đã có chủ.
Hiện nay chúng ta vẫn còn 12 tác phẩm.
Và ngay sau đây, chúng ta sẽ đi tìm chủ nhân của giải tiếp theo.
Giải nhì cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Sắc màu mùa xuân.
Và tôi xin phép được đọc tên từng tác phẩm.
Tác phẩm Chăm sóc hoa Tết, tác giả Bùi Việt Hưng, địa chỉ Bình Dương.
Không có sự bình chọn nào.
Chúng ta đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Vui đùa ngày xuân của một tác giả đến từ Hà Nội.
tác giả nguyễn văn hải ạ
Cái lắc đầu của nhà báo Vũ Huyến đấy ạ.
Tôi cũng thấy rất là hồi hộp. Vâng.
Và tác phẩm tiếp theo là tác phẩm Hoa Xuân của tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương.
Tác phẩm số 5, Hội Đu Tiên Gia Viên Thừa Thiên Huế của tác giả Nguyễn Trung Thành đến từ Huế.
Và tác phẩm tiếp theo là tác phẩm Ngày xuân ở Lao Sa của tác giả Lê Bích đến từ Hà.
Một phiếu bình chọn từ.
Nhà báo Việt Văn thôi ạ. Một phiếu bình chọn rồi.
Hai phiếu bình chọn.
Vậy là tác phẩm này đã đoạt giải nhì, ba phiếu bình chọn.
Ba phiếu bình chọn thì tức là Tác phẩm này đã đoạt.
Tác phẩm Ngày xuân ở Lao Sa của tác giả Lê Bích đến từ Hà Nội đã đoạt giải nhì.
Xin ban giám khảo đưa ra một nhận xét của mình về tác phẩm này ạ.
Nó dung dị mà nhìn nó hết sức đáng yêu.
Mặc dù nó cũng không có gì thật lạ lắm, nhưng mà tôi cho là tất cả những cái gì ở trên ảnh nó đủ để làm cho chúng ta thấy yêu các cháu này.
Và mừng mừng cho mùa xuân chung.
Cái đằng sau tôi rất thích là mấy cái hoa đào nó lơ thơ vừa đủ.
Hoa đào rừng.
Và đằng xa những cái cây đào rừng nó mờ và cái vách đá này này.
Rất đặc trưng.
Cái bức tường rất đặc trưng cho vùng Tây Bắc.
Nên cái ảnh này nó thú vị.
Tôi đồng ý với anh Huyến là nó dung dị và nó nhìn nó cảm giác nó bắt mắt.
Nó có một gì đó làm đáng yêu.
Người ta cảm thấy là cuộc sống nó đáng yêu mặc dù hình ảnh nó không mới.
Thì trẻ con vùng cao là quá nhiều.
Hai cô bé cũng cái lựa chọn đối tượng nhân vật cũng rất hay.
Nó ăn mặc rồi tất cả nó hài hòa.
Đây là bức ảnh nó hài hòa.
Bức ảnh này phải nói là họ cũng xử lý kỹ thuật tốt.
Tôi biết là họ sẽ sử dụng ống kính tiêu cự tầm tele.
Tiêu cự dài.
Khi chụp đâm ra là xóa được cái hậu cảnh.
Nhưng cái hậu cảnh nó xóa nó vừa đủ.
Nó khiến cho thấy được cả cái núi rừng.
Vẫn còn những cái cánh hoa rừng.
Nhìn hai cháu ngồi trên cái bờ đá thì chúng ta liên tưởng ngay được ra đây là cái vùng đất.
Và nó như chắc là Hà Giang.
Tôi đoán là như thế.
Và Hà Giang thì nó có hay có những cái bờ đá.
Và đây là bức ảnh tôi nghĩ là bức ảnh tốt và của tác giả gây chụp với cái không khí mùa xuân đấy.
Bức ảnh đoạt giải nhì của chúng ta thì được ba sự đồng thuận của cả ba vị ban giám khảo.
Vậy tại sao ban giám thị không để bức ảnh này dành cho giải nhất ạ?
Trong một cuộc thi thì chúng ta phải lựa chọn.
Lựa chọn thì có những bức ảnh chúng ta cảm giác nó hoàn hảo rồi.
Chúng ta cảm giác gần như chọn được rồi.
Nhưng nhìn bức ảnh khác tôi cảm giác tôi tĩnh lại.
Và chúng ta thấy rằng là bức ảnh này sâu hơn.
Bức ảnh khác mà làm sao chúng ta cảm thấy là cả anh, cả chị, cả tôi, cả tất cả khán giả ngồi đây đều cảm giác thấy mình trong đó.
Cảm giác rằng có một cái điều gì đó.
Tết, cái không khí của ngày Tết, cái sắc xuân, không khí của mùa xuân nó gợi về.
Thực ra cái giải chính thì theo tôi nghĩ là chúng ta cần phải quan trọng cái chuyện ngoài cái hình thức, cái thể hiện về cái xử lý về kỹ thuật.
Nhưng đồng thời nữa là nó có toát được cái nội dung, cái ý tưởng của tác phẩm.
Thì chúng tôi mới đánh giá cao hơn.
Như lúc nãy tôi nói là xử lý kỹ thuật rất tốt.
Có thể là gợi nhớ đến mùa xuân ở miền Tây Bắc cũng đẹp.
Nhưng mà tôi nghĩ là cũng như anh Việt Văn nói, chúng ta chỉ dừng đến cái giải nhì.
Vâng, thưa quý vị.
Và trong chương trình chúng ta đã bình luận rất nhiều về bức ảnh đoạt giải nhì của tác giả Lê Bích đến từ Hà Nội.
Và địa danh Lao Sa có thể là cũng có nhiều người chưa biết về địa danh này.
Ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối với tác giả Lê Bích để cùng tìm hiểu thêm.
Xin lỗi.
đây có phải là số điện thoại của anh lê bích không ạ
Vâng, anh Lê Bích ơi.
Chúng tôi từ truyền hình nhân dân.
Chúng tôi xin chúc mừng anh đã đoạt giải nhì của cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam tháng 2.
Thế ạ, vui quá đầu xuân.
Dạ, niềm vui đầu xuân.
Anh đã đoạt giải nhì cho tác phẩm Ngày xuân ở Lao Sa.
Và thưa anh Lê Bích, chúng tôi đã rất là yêu mến bức ảnh của anh.
anh có thể chia sẻ là lao sa là ở đâu ạ

Nó đầy đủ những yếu tố của Hà Giang, núi đá rồi hoa và những cái nhà mà trình tường thì ở đấy rất là còn nguyên.

Rất nhiều người thích đến cái bản Lao Sa.
Đây là tôi đi sáng tác cùng với cả ba mình nữa.
Vào một cái bản vào năm mới đi.
Hai em bé sải tóc.
Đúng là cái ngày xuân nắng nó hưng hửng mà.
Nó rất là lạnh lẽo thế nhưng mà có một chút cái đào ấm áp ở trong nụ cười của em bé với cả.
Em bé mặc những cái áo màu vàng rất là yêu.
Vâng. Vô tình chụp được bức đấy. Chắc là các em thấy chụp ảnh các em cũng muốn làm duyên.

và nhận dịp đổ xuân hai nghìn mười tám một lần nữa chúng tôi xin chúc mừng anh với niềm vui mới của ngày đầu năm
Dạ, cảm ơn anh.
Dạ vâng, xin chào.
Từ lâu, Hải Phòng đã được biết đến là địa điểm du lịch.
Nổi tiếng với nhiều non nước trùng điệp như là biển Cát Bà, núi Voi hay là Vịnh Lan Hạ.
Chính như những món quà của tự nhiên mà những năm gần đây, các câu lạc bộ nhiếp ảnh của thành phố Hoa Phượng Đỏ đang ngày càng được nhân rộng.
Trong đó tiêu biểu phải kể đến câu lạc bộ nhiếp ảnh Paronamio.
Bằng việc lấy các địa danh du lịch nổi tiếng làm đề tài sáng tạo chính, Panoramio thu hút sự tham gia của đông đảo các tay máy trong và ngoài tỉnh.
Đây là môi trường bổ ích để các nhiếp ảnh gia có cơ hội học hỏi, trau dồi kỹ năng nhiếp ảnh qua mỗi cuộc hành trình.
Câu lạc bộ Panoramio là một trong những câu lạc bộ nhiếp ảnh hoạt động sôi nổi nhất của thành phố Hải Phòng.
Được thành lập vào năm 2008, đến nay, câu lạc bộ nhiếp ảnh Panoramio Hải Phòng có 26 hội viên đang hoạt động.
Các thành viên của câu lạc bộ thuộc nhiều độ tuổi và công tác ở nhiều ngành nghề khác nhau.
Nhưng chính niềm đam mê lớn với nghệ thuật nhiếp ảnh đã gắn kết họ lại với nhau.
Từ khi thành lập tới nay, câu lạc bộ luôn duy trì các buổi sinh hoạt định kỳ, các buổi hướng dẫn kỹ năng chụp ảnh giữa các hội viên.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ còn thường xuyên tổ chức các buổi dã ngoại, sáng tác ảnh trên khắp mọi miền đất nước.
Thậm chí ở cả nước ngoài để nâng cao nghiệp vụ cho các thành viên.
Xuất phát từ tình yêu lớn với nhiếp ảnh, các thành viên của câu lạc bộ đã luôn sáng tạo, tìm tòi, học hỏi kinh nghiệm để cho ra đời các tác phẩm ảnh có chất lượng.
Khi tham gia thì lúc mình với nhiếp ảnh còn bỡ ngỡ thôi.
Sau 5 năm thì tôi đã có những cái bức ảnh tham gia triển lãm của các cái đơn vị tổ chức và đặc biệt là bên Hội Nghệ sĩ Nhiếp ảnh Việt Nam tổ chức.
Qua những lần triển lãm này, tôi rất là vinh dự đã vào được đứng trong hàng ngũ của các hội viên Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Hải Phòng.
Và nhờ cũng cái tham gia cái câu lạc bộ Pano này đã giúp cho tôi đã có những cái góc nhìn để về.
Câu lạc bộ ấy thì mình được có cái cọ xát và được học hỏi thêm nhiều kinh nghiệm từ anh em.
Thì tiến tới là về các cái chủ đề phong cảnh, các cái chủ đề thiên nhiên, cây cỏ và gần đây thì được thêm về cái ảnh báo chí.
Thì tôi thấy rằng là qua cái sân chơi này thì thấy trình độ của tôi lên cũng khá nhiều.
Với những hoạt động bổ ích được tổ chức và kỹ năng nghiệp vụ ngày càng nâng cao của các thành viên.
Câu lạc bộ đã tổ chức nhiều buổi triển lãm ảnh có chất lượng.
Nhiều cá nhân của câu lạc bộ đã có những tác phẩm ảnh được đánh giá cao.
Và đoạt giải trong các cuộc thi nhiếp ảnh của thành phố Hải Phòng cũng như toàn quốc.
Họ luôn luôn yêu mến nhau, gắn kết với nhau và để cùng nhau đi đến một cái niềm đam mê chung nhất.
Đó là tạo ra những bức cảnh đẹp.
Chúng tôi cũng hết sức bất ngờ.
Mỗi một năm lại càng bất ngờ vì tay nghề của họ nâng lên rất rõ.
Đặc biệt là những cái ảnh báo chí với cái ảnh nghệ thuật.
Và chính cái ảnh báo chí và cái ảnh nghệ thuật của họ đan cài với nhau.
Đã tạo ra hình ảnh của Hải Phòng ngày càng quyến rũ đồng bào trong cả nước và trên thế giới.
Trong tương lai thì tôi có cái kế hoạch phát triển câu lạc bộ.
Đó là cái việc mở rộng giao lưu với các câu lạc bộ bạn trên toàn quốc.
Học cách họ làm, học cách họ chụp.
Và đồng thời là cái tiêu chí của chúng tôi ngoài cái việc mà ảnh đoạt giải trong nước ra.
Thì chúng tôi còn có cái mong muốn, cái gọi ước mơ là chúng tôi phải đoạt những cái giải lớn.
Ở các cái cuộc thi ảnh quốc tế.
10 năm qua, những thành viên của câu lạc bộ nhiếp ảnh Panoramio Hải Phòng.
Đã không ngừng phấn đấu, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Có nhiều tác phẩm ghi dấu ấn trong lòng công chúng yêu nhiếp ảnh.
Câu lạc bộ đã từng bước khẳng định được uy tín của mình trong làng nhiếp ảnh.
Đóng góp tích cực.
Vào sự phát triển của nền nhiếp ảnh Hải Phòng và cả nước. Thưa quý vị, và quay trở lại chương trình, sau khi đã có kết quả ở hai hạng mục giải nhì và giải ba của chương trình, hiện nay chúng ta còn lại 11 tác phẩm. Điều đó đồng nghĩa cơ hội trở thành quán quân của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 2 năm 2018 đang chia đều cho 11 tác phẩm còn lại. Và với giải nhất của chương trình, các thành viên trong ban giám khảo cũng sẽ
Chọn dưới hình thức là giơ phiếu, nhưng chắc chắn ban giám khảo sẽ còn phải suy tính kỹ càng hơn nữa.
Vì với hạng mục này, mỗi thành viên ban giám khảo chỉ có quyền giơ phiếu một lần duy nhất.
Và tác phẩm ảnh có đạt đủ 3 phiếu bình chọn thì mới có thể là quán quân của cuộc thi.
Và ngay sau đây chúng tôi xin đọc tên tác phẩm đầu tiên.
Đến với tác phẩm Chăm sóc hoa Tết của tác giả Bùi Việt Hưng đến từ Bình Dương.
Không có sự bình chọn nào.
Ạ? Không có sự bình chọn nào.
Tác phẩm tiếp theo chúng tôi xin được đề cập đến là tác phẩm Vui đùa ngày xuân.
Của tác giả Nguyễn Văn Hải đến từ Hà Nội.
Là sự lựa chọn khắt khe đúng không anh? Vâng.
Đến với tác phẩm số 4, tác phẩm Hoa Xuân của tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương.
Vâng, và tác phẩm tiếp theo đó là Hội Đu Tiên Gia Viên Thừa Thiên Huế.
Của tác giả Nguyễn Trung Thành đến từ Huế.
Tác phẩm Cho Xuân Thêm Đẹp của tác giả Kiều Anh Dũng.
thành phố hồ chí minh

Vâng, và tác phẩm tiếp theo là Vũ điệu Ngày Xuân, tác giả Trần Phước Thái đến từ Bình Thuận.
Vâng, và thưa quý vị, tác phẩm tiếp theo đó là tác phẩm Cúng 30 Tết, tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương.
Đã có hai lá thư.
và có nghĩa là tác phẩm này đoàn giải nhất của cuộc thi tháng hai lần này
đoàn giải nhất của cuộc thi việt nam tháng hai năm hai nghìn mười tám

Xin chúc mừng tác giả Trần Duy.
Tình đến từ Bình Dương ạ.
Và ngay sau đây thì xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Đầu tiên xin mời nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến ạ.
Chưa đọc xong tác phẩm mà ông đã giơ ngay phiếu bình chọn của mình lên rồi ạ.
Nhà nào cũng đều có cái này.
Tùy theo điều kiện khác nhau.
Nhưng đây là cái phút thiêng liêng nhất.
Mà đây là cái đặc trưng nhất của mùa xuân Việt Nam.
Một cái Tết dân tộc.
Khó khăn mấy, vất vả mấy thì cái bàn thờ.
Cái bàn thờ ý nghĩa của nó tức là nghĩ lại đến ông bà tổ tiên, những người sinh đẻ ra mình.
Và rộng ra là nghĩ đến cả những thế hệ những người đi trước.
Ở đây nó có đào này, có hoa dơn này, lại có cả những hoa thêm, có cả những hoa tươi.
Ở bên cạnh là có những bằng khen, bằng chứng nhận.
Đặc biệt các bạn thấy là có cái bà cụ đây.
Và có cái cô gái, con có thể là con dâu hoặc có thể con gái.
Cùng về trong cái giây phút.
Thiêng liêng này, chiều 30 Tết.
Có lẽ đấy là những cái giờ vô cùng quan trọng.
Người ta thường nói là sau cái đêm 30, có những người ta nói đùa là cái Tết quan trọng đã qua đi rồi.
Thì tôi cho rằng đây là một cái Tết này nó sâu.
Tức là cái Tết này là cái Tết trong lòng, cái Tết của truyền thống, cái Tết của nhìn lại quá khứ, cái Tết của sự trân trọng ấy mọi người.
Nhưng mà trước mặt hoa vẫn rực, tôi cảm thấy cái này nó dung dị.
Tôi thấy mình trong bức ảnh này.
Thưa nhà báo Việt Văn, anh có bình luận gì ạ?
Tác giả đã chọn hình ảnh rất là đúng lúc là cái bà cụ thắp hương.
Nó là một sự tưởng nhớ và kết nối những người sống và người đã khuất.
Như báo cáo với tổ tiên, như để báo cáo với những người đã khuất.
Và như để mời dân người ta về nhà ăn Tết.
Tức là một cái sự kết nối, một sự đoàn tụ.
Bức ảnh này là có bức ảnh có nhiều chi tiết để xem.
Và tôi nghĩ rằng là bức ảnh rất thú vị.
Mặc dù là nếu mà nói về khắt khe tất nhiên là có một yếu tố kỹ thuật.
Về kỹ thuật nó có một vài yếu tố nữa mà cần lựa chọn để tăng một số độ sáng lên mà giảm một số độ sáng lên.
Bởi vì đôi khi ảnh nó hơi bị đều cái tông, hơi bị đôi khi chi tiết nó nhiều quá, đôi khi nó làm người ta hơi bị phân tán.
Thì độ sáng tối nếu mà cầu kỳ thì phải chỉnh lại một chút.
còn tôi nghĩ rằng bức ảnh nó bức ảnh đem lại cái cảm xúc cho mọi người
Thì đúng là đây là bức ảnh nó bám rất sát cái chủ đề Sắc màu mùa xuân.
Vừa phần nữa là nó lại gắn kết tục lệ truyền thống của Việt Nam ta.
Như anh Huyến có nói là cái bà mẹ với cả cái cô gái đấy, thì tôi có thấy sự chuyển giao ấy, và là hướng dẫn cho cái người con biết cái nề nếp gia phong gia đình lẫn cả cái phong tục tập quán của dân tộc.
Tôi có thể hơi khác với các anh một chút, nếu mà để mà chụp mà cầu kỳ ánh sáng thì có thể được.
Nhưng tôi nghĩ là cái tác giả ở đây họ chụp cũng khá khéo, sử dụng ống kính góc rộng vừa phải.
Cái thứ hai nữa là có cái cành đào đằng trước to tiền cảnh đấy.
Để thấy cái mùa xuân ấy, thấy ấm áp và nó.
Không thấy nặng, tức là cái cảm giác nó không nặng.
Chắc chắn không còn góc nào khác.
Nếu anh đứng sang góc bên kia thì lưng người che mất bàn thờ và không nhìn thấy cái mâm.
Chỉ có góc này là tốt mà để hơi cao máy.
Nhưng mà tôi đồng ý với anh Việt Văn ở cái chỗ tức là nếu về mặt kỹ thuật.
Cái góc này anh chụp là hoàn toàn anh chọn góc tốt rồi.
Nhưng kỹ thuật tốt hơn ở chỗ này này, anh tăng được cái khoảng nét sâu lên.
Bằng cách anh tăng độ nhạy thì anh có thể là chụp cái cô gái này nét hơn chút nữa.
Đón khoảnh khắc rất là tốt.
Anh Văn nói câu rất hay, tức là tiếp nối giữa các thế hệ.
Cô con gái như đang cảm thấy như là hình như mình cần chưa đủ, mình phải chu đáo hơn nữa.
Nhưng mà đúng, nếu như anh đẩy ISO cao lên, anh khép cho cái khoảng nét nó sâu vào thì bức ảnh.
Chứ còn cái cây hoa đào ở chiếm một cái diện tích to này là đúng.
Chính cái xuân nó rõ ở đấy.
Nhưng mà do chụp gần cho nên nó mờ đi, thì chính cái mờ nó lại tạo ra cái hoa lung linh.
Tôi cho đây là bức ảnh tốt, chắc chắn về đủ mọi thứ.
Và tôi cũng thấy là chính cây hoa đào.
hoa đào đem lại không khí xuân cho bức ảnh
Bởi vì nếu không có cây hoa đào này thì có thể đây sẽ là một cái lễ cúng hay là lễ giỗ gì đó trong năm.
Và Hồng Tươi ơi, qua bức ảnh này thì tôi lại đang muốn trở về chiếu.
30 Tết. Đúng cảm thấy thật ạ.
Một cảm giác lâng lâng xốn xang để trở về ngày 30 và đón giao thừa.
Và cũng là để chúng ta nhắc nhở đối với các thế hệ con cháu chúng ta là nhớ về ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Và ngay bây giờ thì xin mời tổ thư ký hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương để lắng nghe cảm xúc của anh lúc này.
Vâng, và lúc này thì rất tiếc là chúng ta không thể kết nối được với tác giả Trần Duy Tình.
Có lẽ là trong những ngày đầu xuân năm mới này thì tác giả của chúng ta đang du xuân rồi đúng không anh?
Vâng, và chúng tôi sẽ chuyển lời chúc mừng cũng như là giải thưởng tới tác giả Trần Duy.
Xin cảm ơn phần bình luận, phân tích, đánh giá của các thành viên trong ban giám khảo.
Chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình.
Sau đây, thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố chủ đề của cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam tháng 3 năm 2018, đó là văn hóa lễ.
Nhằm tăng tính tương tác của chương trình, bắt đầu từ số tháng 3 này, chúng tôi sẽ có thêm một sân chơi mới đồng hành cùng cuộc thi chính của chúng ta với tên gọi Ảnh trong tuần.
Từ các tác phẩm ảnh gửi về cho chương trình, ban tổ chức chúng tôi sẽ tiến hành sàng lọc, chọn lựa theo đúng những tiêu chí của cuộc thi để chọn ra 10 tác phẩm ảnh mỗi tuần.
Các tác phẩm này sẽ được đánh số thứ tự và được đăng trên fanpage của chương trình để tiến hành bầu chọn.
Vào mỗi thứ bảy hàng tuần, chúng tôi sẽ tổng kết lượt bầu chọn của 10 tác phẩm này và công bố 10 tác phẩm cho tuần tiếp theo.
Tác phẩm nào có lượt bầu chọn cao nhất sẽ trở thành bức ảnh trong tuần và giành được một phần quà trị giá là 500.000 đồng. Đồng thời sẽ lọt trực tiếp vào vòng bình chọn cuối cùng của cuộc thi chính.
Bức ảnh trong tuần cũng sẽ được đưa lên banner trên trang fanpage của chúng tôi.
Thưa quý vị, ngay từ bây giờ, quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm dự thi cho chúng tôi theo địa chỉ vẻđẹp vnnd@gmail.com.
Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24 giờ ngày 17 tháng 3 năm 2020.
Quý vị và các bạn cũng có thể truy cập vào fanpage của chương trình tại địa chỉ facebook.com/vẻdepvietnamnd để tìm hiểu về thể lệ cũng như thông tin của cuộc thi.
Thời gian ban tổ chức chúng tôi công bố 10 tác phẩm ảnh trong cuộc thi đồng hành bức ảnh của tuần đầu tiên sẽ là thứ Bảy, ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý theo dõi trên trang fanpage của chúng tôi.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.